Sở Tài nguyên và Môi trường Hà Nội đang xây dựng thí điểm các giải pháp nhằm xóa dần bếp than tổ ong vào năm 2020.
Và thay thế bằng một loại bếp cải tiến thân thiện với môi trường.
Theo đó, Sở Tài nguyên Môi trường Hà Nội sẽ rà soát thống kê các xưởng sản xuất bếp than và than tổ ong.
Để có kế hoạch tuyên truyền hỗ trợ chuyển đổi ngành nghề, tiến tới xóa bỏ hoàn toàn các cơ sở này.
Theo thống kê, trung bình thành phố Hà Nội tiêu thụ hơn 500 tấn than một ngày.
Lượng phát thải tương đương gần 1.900 tấn khí CO2 vào bầu không khí.